Chị Vy Oanh này, sáng nay khi mà tôi đi làm thì tôi đã thấy là thủ đô Hà Nội bắt đầu xuất hiện những cái hạt mưa đầu tiên.
Và bầu không khí cũng đã trở nên dịu mát hơn rất là nhiều.
Ngày hôm nay thì thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền Bắc cũng sẽ kết thúc các cái chuỗi ngày nắng nóng kéo dài.
Nhờ những cơn mưa trên diện rộng.
Nhiệt độ dự kiến vào ngày hôm nay của thủ đô Hà Nội sẽ giảm đến cả chục độ.
Và người dân sẽ được hưởng bầu không khí mát mẻ.
Tuy nhiên thì quý vị cũng cần đề phòng trong mưa dông có khả năng là sẽ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Vâng, thưa quý vị, theo dự báo thì hình thái thời tiết mát mẻ sẽ duy trì trong vòng một tuần.
Quý vị cũng nên theo dõi tình hình cụ thể thời tiết trước khi mà đi làm.
Vì mưa thì cũng có thể khiến cho tốc độ di chuyển của các phương tiện bị hạn chế.
Dễ dẫn đến là ùn ứ giao thông trong giờ cao điểm.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần lưu ý trước những hiện tượng thời tiết nguy hiểm, hạn chế ra khỏi nhà khi có hiện tượng mưa rào và rông.
Vâng, nhiệt độ chi tiết cho các vùng miền chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức lúc 6 giờ.